Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thông tin đầu tiên tại Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 5 bị cáo.
Gồm Nguyễn Đình Sang, Nguyễn Cao Trọng, Lê Thế Việt, Huỳnh Tấn Tuấn và Nguyễn Lập Nghiệp về tội giết người.
Theo có trạm vào ngày 7 tháng 10 năm 2020, Nguyễn Đình Trinh trú tại huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc.
Cùng một số người đến hát tại quán karaoke ở phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ.
Trong lúc hát, Trinh đã dùng tay sàm sỡ một cô gái là nhân viên phục vụ quán.
Khi cô gái phản ứng thì bị Trinh dùng lon bia ném trúng đầu.
Thời điểm này Sang cùng với bốn đối tượng đang ngồi uống rượu.
Khi biết chuyện nên cả nhóm mang theo hai cây dựa và một cây gậy sắt rồi đến quán karaoke.
Tại đây Trinh và Sang đã xảy ra mâu thuẫn.
Cả nhóm Sang đã lao vào đánh chém liên tiếp nhiều nhát vào người Trinh.
Nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng tỷ lệ thương tật là bốn mươi năm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Đình Sang 13 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại từ 5 đến 11 năm tù cùng về tội giết người.
Tại Sơn La, lực lượng chức năng đã liên tiếp bắt các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể, tại bản Phát, xã Lòng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đối tượng Tráng A Phái bị bắt giữ cùng tăng vật là 30 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai nhận số ma túy trên là của một người đàn ông ở bên kia biên giới.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào về để bán kiếm lời.
Trong khi đó, tại bản Thống Nhất, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Hai đối tượng Phạm Văn Hiếu và Sông A Cho cũng đã bị phát hiện khi đang vận chuyển.
Bốn bánh heroin, 12 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Hữu và Cho khai nhận hai đối tượng liên kết móc nối với nhau.
Mua số ma túy trên từ bên kia biên giới với giá gần 130 triệu đồng về để bán kiếm lời.
Trong quá trình giao dịch mua bán thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Hồng Duy Phú, chú tại xã Tân Hưng Tây, huyện Phú Tân.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo đó vào ngày 4 tháng 5, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tăng đối tượng Hồng Duy Phú.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một bịch ni lông bên trong.
Có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy tại tròi lá phía sau nhà.
Tiến hành khám xét nơi ở của Hồng Duy Phú, lực lượng phát hiện thêm 9 bịch ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Nhiều dụng cụ thường được dùng để sử dụng ma túy.
Ngoài ra còn phát hiện thêm hai cây dao, một cây dựa, hai gậy ba khúc.
Và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Xác định công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy phải song hành với công tác phòng ngừa tội phạm tệ nạn ma túy.
Thời gian qua, Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã tập trung đấu tranh với tội phạm.
Giải quyết tệ nạn ma túy theo hướng đẩy mạnh công tác đấu tranh ngăn chặn.
Hạn chế ma túy từ bên ngoài thẩm lậu vào địa bàn.
Đồng thời tăng cường đấu tranh triệt phá các điểm bán lẻ chất ma túy trái phép.
Nhằm chặt cung, chặt cầu ngay trong địa bàn huyện.
Đây là hai đối tượng vừa bị công an huyện Đại Từ tỉnh Thái Nguyên tạm giữ.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, các đối tượng đều từng có tiền án tiền sự, khi ra tù lại tiếp tục tái phạm tội.
2020 thì là tháng 12 tôi về thì là tôi không có công ăn việc làm, tái nghiện.
Không có công ăn việc làm thì tôi mua ma túy về sử dụng và bán lấy lời để lấy tiền sử dụng.
Khi tôi đi mua ma túy về để sử dụng cho bản thân, đi về đến khu Tiên Trường.
Thì Tiên Trường 1 thì bị công an xã Tân Hội bắt quả tang.
Trong túi tôi có 5 gói heroin.
Khi về đến nhà thì công an xã Tân Hội khám nhà tôi có để trong lọ.
Màu xanh, trong đó có 24 gói thuốc dạng heroin, gói bằng giấy bạc màu trắng.
Trong đó là thuốc bột màu trắng, tôi tàng trữ để tôi sử dụng cho bản thân.
Vì là các đối tượng từng đi cai nghiện bắt buộc và tù tha về địa phương.
Nên dù hoạt động mang tính chất nhỏ lẻ, chủ yếu là mua ma túy về phân nhỏ, bán lại kiếm lời.
Nhưng thủ đoạn phương thức hoạt động của tội phạm ma túy rất tinh vi, gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Các đối tượng này thường là.
Các đối tượng có tiền án tiền sự về loại tội phạm cờ bạc.
Thứ hai là các đối tượng có tiền án tiền sự thì có rất nhiều kinh nghiệm để đối phó với cơ quan điều tra, lực lượng chức năng.
Trong quá trình phát hiện bắt các đối tượng.
Và các đối tượng thường xuyên chọn những cái địa bàn là vùng đồi núi.
Khó khăn trong quá trình bắt phát hiện, bắt quả tang cũng như là tiếp cận các đối tượng.
Bên cạnh việc tập trung triệt phá các điểm mua bán lẻ trái phép chất ma túy.
Thực hiện hiệu quả việc chặt cung, chặt cầu, kiềm chế không để phát sinh thêm số người nghiện mới.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy công an huyện Đại Từ.
Cũng phối hợp với công an các xã, thị trấn trên địa bàn tổ chức giả soát, thống kê chính xác số người nghiện.
Để tổ chức phân loại và lập hồ sơ đưa đi cai nghiện đúng đối tượng.
Do vậy, đến nay cơ bản kéo giảm tình hình phạm tội về ma túy trên địa bàn huyện.
Về tình hình tội phạm vi phạm pháp luật về ma túy trên địa bàn huyện Từ.
Chủ yếu là các đối tượng nghiện đông, hơn 700 đối tượng.
Do vậy là tình trạng mua bán ma túy chủ yếu tập trung là các loại mua bán nhỏ lẻ.
Không thành đường dây, không hình thành tổ chức của đường dây.
Chủ yếu là các điểm nhỏ lẻ để bán cho các con nghiện sử dụng trên địa bàn.
từ việc công an đại từ
Đại Từ giải quyết tốt tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn đã góp phần kiềm chế các vụ phạm pháp hình sự.
Như cướp giật, trộm cắp tài sản, gây dối trật tự công cộng.
Bảo đảm giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội ở địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa thi hành lệnh khám xét khẩn cấp và tạm giữ hình sự.
Đối với Huỳnh Thị Ly Ly, trú tại thôn Đức Bố 2, xã Tam Anh Bắc, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu tháng 2 năm 2022, Ly sử dụng các trang mạng xã hội Facebook, Zalo và tạo ra nhiều nickname ảo.
Để lập thành một nhóm gồm nhiều thành viên tuyển dụng việc làm tại khu công nghiệp ô tô Chu Lai Trường Hải.
Tự giới thiệu nhận xét duyệt các hồ sơ xin việc và điều chuyển công việc trong khu công nghiệp Trường Hải.
Với chi phí từ 500 linh đồng đến 2.700.000 đồng một hồ sơ.
Thực chất Ly đã lấy tiền tiêu xài cá nhân, còn hồ sơ cất giữ tại phòng trọ.
tổng số tiền ly chiếm
Tổng số tiền Ly chiếm đoạt được là khoảng 30 triệu đồng.
Còn tại Lâm Đồng, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Công an thành phố Đà Lạt.
Vừa bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Tiến Nhật trú tại thôn Phú Hiệp 1, xã Gia Hiệp, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng khai nhận đã thực hiện ba vụ trộm cắp xe máy tại thành phố Đà Lạt.
Và bốn vụ trộm cắp xe máy tại địa bàn huyện Di Linh, sau đó đem đi tiêu thụ tại thành phố Đà Lạt.
Ngoài ra, đối tượng đã trộm cắp hai xe máy tại xã Gia Hiệp và xã Bảo Thuận, huyện Di Linh.
Được biết Nhật là đối tượng nghiện ma túy và thường xuyên lang thang các khu vực vắng dân cư.
Khi phát hiện có xe máy người dân đi làm không có người trông coi thì tháo dây điện nguồn để thực hiện hành vi trộm cắp.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh vào khoảng 19 h 30 phút tối qua.
Chiếc xe do nam tài xế khoảng 40 tuổi cầm lái chạy trên đường Kha Vạn Cân hướng từ cầu vượt Linh Xuân về chợ Thủ Đức.
Khi xe này vừa ôm cua rẽ phải tại giao lộ đường Dương Văn Cam, Kha Vạn Cân.
Giáp giữa phường Linh Tây và Trường Thọ, tp Thủ Đức.
Thì bất ngờ lao qua làn đường ngược lại và tông vào nhiều xe máy.
Vụ việc đã khiến cho bốn người bị thương nặng.
Có khoảng mười xe máy các loại bị xe hơi tông vào.
Tuy nhiên có 6 xe hư hỏng nhẹ nên người dân tự rời khỏi hiện trường.
Sau tai nạn.
Tài xế đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng y tế cũng đã nhanh chóng có mặt sơ cứu người bị nạn rồi chuyển đi cấp cứu.
Đến khuya cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông tp Thủ Đức.
Vẫn đang tiếp tục xử lý sự cố, khám nghiệm hiện trường và điều tiết giao thông qua khu vực này.